các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có ca mắc COVID-19 vừa về từ thành phố Hồ Chí Minh. Cụ thể, thành phố Đà Nẵng thông báo tìm người đến dự đám tang tại địa chỉ 259 Lê Duẩn, phường Tân Chính, quận Thanh Khê, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 10.
Tại đây vừa xác định hai trường hợp có kết quả xét nghiệm PCR dương tính với covid mười chín.
Thứ nhất là ông NVA, 48 tuổi, từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng lúc 16 giờ.
Người thứ hai là ông NVH, 53 tuổi, anh trai của ông A.
Tại địa chỉ này còn có vợ ông Hát và con của ông A.
Những người này tạm thời có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 và đang được cách ly theo dõi.
Theo bác sĩ Tôn Thất Thạnh, giám đốc CDC Đà Nẵng, khi ông Nga phát hiện sốt.
Gia đình đã đăng ký xét nghiệm PCR tại Trung tâm Chuẩn đoán Y khoa Thiện Nhân cho tất cả các thành viên của gia đình.
Kết quả xác định ông A và ông Hát dương tính với covid mười chín.
Cũng theo bác sĩ Thạnh, ông A đã được tiêm hai mũi vaccine covid mười chín trước khi về thành phố Đà Nẵng.
Ông Hát, anh trai, cũng đã được tiêm vaccine covid mũi một.
Người về từ vùng dịch nên tự giác khai báo để được hướng dẫn cách ly xét nghiệm đúng quy định.
Những người đã tiêm vaccine dù đủ mũi vẫn có khả năng nhiễm bệnh nên phải tuyệt đối tuân thủ 5K, ông Thạnh khuyến cáo.
Thành phố Đà Nẵng thông tin yêu cầu những người đến đám tang nhanh chóng đến trạm y tế phường Tân Chính, 401 Lê Duẩn.
Hoặc trạm y tế gần nhất để khai báo y tế và được tư vấn hỗ trợ phòng chống dịch.
Đồng thời, thực hiện các biện pháp theo dõi sức khỏe, hạn chế tiếp xúc với người khác.
CDC Hà Nẵng đang xác định nguy cơ cao đối với số người đến dự đám tang tại đây.
Nên yêu cầu người dân tự giác, khẩn trương khai báo để được xét nghiệm, theo dõi sức khỏe theo quy định.
Trước khi xuất hiện hai ca mắc mới này, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Thì địa phương đã trải qua 18 ngày không có ca mắc cộng đồng và vừa nới lỏng các hoạt động trong tình trạng bình thường mới từ ngày 16 tháng 10.
Quý vị và các bạn thân mến, trước đó, dù Bộ Y tế hướng dẫn không xét nghiệm.
Đi lại của người dân, song Đà Nẵng vẫn yêu cầu người vào địa bàn phải trình giấy chứng nhận âm tính với nCoV.
Hướng dẫn của Bộ Y tế ban hành một tuần trước, 13 tháng 10, hàng loạt tỉnh thành đã lần lượt bỏ yêu cầu giấy xét nghiệm với người dân vào địa bàn.
Tuy nhiên đến hôm nay 19 tháng 10, Đà Nẵng vẫn duy trì chốt cửa ngõ và yêu cầu người dân địa phương khác.
Ngoại trừ Quảng Nam, khi vào thành phố phải có xét nghiệm âm tính, bao gồm cả người đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Sáng 19 tháng 10, tại chốt kiểm dịch Hòa Phước.
cửa ngõ tuyến quốc lộ 1A tiếp giáp với tỉnh Quảng Nam.
Các phương tiện khi vào Đà Nẵng phải dừng lại khai báo y tế, quét mã QR, trình giấy xét nghiệm.
Tài xế Lê Văn Dũng, 48 tuổi, chở khách từ Đắk Lắc xuống Đà Nẵng trên xe 12 chỗ.
Khi được hướng dẫn vào chốt khai báo y tế, đã nhanh chóng chuẩn bị giấy xét nghiệm test nhanh.
Tài xế luồng xanh chở người, hàng hóa được xét nghiệm miễn phí tại chốt kiểm dịch Hòa Phước.
Đắk Lắc hiện nằm trong nhóm dịch bệnh cấp 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, người dân không phải xét nghiệm khi đi lại.
Tuy nhiên, 7 hành khách trên xe của ông Dũng đều phải mang theo giấy xét nghiệm để được qua chốt.
Nắm rõ quy định này nên tôi đã yêu cầu khách xét nghiệm đầy đủ, ông Dũng nói.
Một nhân viên y tế trực tại chốt kiểm dịch cho biết, thành phố đang thực hiện hướng dẫn tạm thời từ ngày 12 tháng 10.
Theo đó, Đà Nẵng chỉ miễn xét nghiệm với người từ tỉnh Quảng Nam.
Người dân từ các địa phương khác ra vào thành phố, không kể cấp độ dịch hay đã tiêm vaccine, bắt buộc phải có xét nghiệm âm tính.
Lực lượng cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ kiểm tra, điều tiết phương tiện sẽ hướng dẫn cho những người ngoại tỉnh vào khu vực lấy mẫu xét nghiệm mất phí.
Người dân ngồi chờ khoảng 30 phút nhận kết quả, sau đó đến điểm khai báo y tế.
Lý giải việc Đà Nẵng vẫn duy trì yêu cầu xét nghiệm đến sáng 19 tháng 10.
Bà Trần Thanh Thủy, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế Đà Nẵng cho biết.
Thành phố đang giả soát các tiêu chí, biện pháp để áp dụng theo nghị quyết 128 của chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế, nhằm hướng đến thống nhất theo quy định chung.
Khó khăn hiện nay là các địa phương trên cả nước chưa cập nhật đầy đủ cấp độ dịch theo quy định của chính phủ.
Bà Thủy thông tin cho biết, Đà Nẵng đã dự thảo văn bản thực hiện nghị quyết 128 nhưng đang cân nhắc.
Theo công bố của chính quyền địa phương, tình hình dịch bệnh ở Đà Nẵng tạm thời ở cấp 2, nguy cơ trung bình.
Địa phương đã trải qua gần 20 ngày không có ca lây nhiễm.
Trong cộng đồng, gần 100% người dân đã tiêm một mũi vaccine.
Tuy nhiên, thành phố chưa đạt tiêu chí người trên 65 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine.
Nghị quyết 128 về thích ứng an toàn COVID-19 của chính phủ chia các địa bàn thành 4 cấp độ dịch bệnh gồm.
Cấp 1, nguy cơ thấp, bình thường mới, màu xanh.
Cấp 2, nguy cơ trung bình, màu vàng.
Cấp 3, nguy cơ cao, màu cam.
Cấp 4, nguy cơ rất cao, màu đỏ.
hướng dẫn thực hiện nghị quyết một trăm hai mươi tám
hướng dẫn thực hiện nghị quyết một trăm hai mươi tám của bộ y tế nêu rõ
Không xét nghiệm với việc đi lại của người dân.
Chỉ xét nghiệm người đến từ địa bàn cấp 4 hoặc khu phong tỏa.
Người cần điều tra dịch tễ đến từ địa bàn cấp ba.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Tối 19 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã cho văn bản quy định một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người vào thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, đối với người về từ các địa phương.
Được xác định cấp độ dịch.

Thì chỉ cần tự theo dõi sức khỏe.
Người về từ các địa phương.
Được xác định ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Hoặc vùng cách ly y tế.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm.
Nếu có nhu cầu vào thành phố Đà Nẵng.
Phải tự nguyện thực hiện tự trả phí xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Tại các chốt kiểm soát dịch.
Người về từ vùng cấp độ 3 không thực hiện cách ly.
Còn với người về từ vùng có cấp độ bốn.
và vùng cách ly y tế.
Nếu đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Hoặc khỏi bệnh.
Thì cách ly tại nhà 7 ngày.
và lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Trường hợp không đảm bảo điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Để cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Người dân phải tập trung cách ly.
Hoặc cách ly tại khách sạn có thu phí.
Về chi phí xét nghiệm và cách ly y tế.
Thành phố Đà Nẵng quy định.
Người dân tự chi trả.
Trường hợp là hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ chính sách.
Thì được xem xét hỗ trợ.
Đối với đoàn công tác.
Lái xe vận chuyển hàng hóa, vận tải hành khách.
Đến hoặc về Đà Nẵng.
Từ các địa phương có dịch ở cấp độ bốn.
và các vùng cách ly y tế.
Muốn lưu trú tại thành phố dưới 24 giờ.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Và di chuyển trên tuyến đường cố định.
Theo kế hoạch công tác, vận chuyển.
Trường hợp đến hoặc về Đà Nẵng.
Và lưu trú tại thành phố trên 24 giờ.
Thì thực hiện cách ly y tế theo quy định.
Người từ các địa phương.
Được xác định có dịch ở cấp độ bốn.
Các vùng cách ly y tế.
Người thuộc diện cách ly y tế.
Nhưng cần phải rời khỏi Đà Nẵng.
Khi chưa hoàn thành thời gian cách ly y tế.
Thì phải có phương án được Sở Y tế thống nhất.
Đối với người đến hoặc về Đà Nẵng.
Từ địa phương chưa công bố việc đánh giá cấp độ dịch.
Theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Thì thực hiện theo quy định.
Người từ các địa phương.
Được xác định có dịch ở cấp độ bốn.
Các vùng cách ly y tế.
Như vậy, trải qua 18 ngày.
Không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Và nới lỏng một số hoạt động.
Trong tình trạng bình thường mới.
Thì sau khi phát hiện hai ca f ngày hôm qua.
Người dân Đà Nẵng phải hết sức cảnh giác.
Tuyệt đối không ra ngoài khi không cần thiết.
Khai báo y tế.
Mà thực hiện 5K.
Nghiêm ngặt theo yêu cầu của Bộ Y tế.
Như vậy, trải qua 18 ngày.
Không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Và nới lỏng một số hoạt động.
Trong tình trạng bình thường mới.
Thì sau khi phát hiện 2 ca F ngày hôm qua.
Người dân Đà Nẵng phải hết sức cảnh giác.
Tuyệt đối không ra ngoài khi không cần thiết.
Khai báo y tế.
Và thực hiện 5K nghiêm ngặt theo yêu cầu của Bộ Y tế.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.